Còn bây giờ là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các đồng chí, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có lời kêu gọi gửi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn lời kêu gọi.
Thưa đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Trong thời gian qua, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đảng và Nhà nước ta đã có nhiều chỉ đạo về tăng cường công tác phòng chống dịch.
Chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân và phát triển kinh tế xã hội.
Ban hành kịp thời nhiều chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Các cấp các ngành, các địa phương và nhân dân cả nước đã chủ động, kịp thời.
Thực hiện các biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt như giãn cách, cách ly xã hội.
Chiến lược vaccine.
Vaccine và biện pháp 5K để phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh.
Bước đầu đã thu được một số kết quả tích cực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và đánh giá cao sự cố gắng.
Nỗ lực của nhân dân trong nước, đồng bào ta ở nước ngoài đã phát huy truyền thống yêu nước.
Tinh thần đoàn kết, tương thân, tương ái.
Biểu dương sự vào cuộc kịp thời.
Tích cực của cả hệ thống chính trị đã góp phần kiềm chế, ngăn chặn sự bùng phát của dịch bệnh.
Phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hiện nay, tình hình đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Tốc độ lây lan rất nhanh, gây tổn hại lớn về sức khỏe và tính mạng của người dân.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế xã hội và mọi mặt của đời sống.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết, trước hết.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi tha thiết kêu gọi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Chúng ta đã cố gắng càng cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa, đã quyết tâm càng quyết tâm cao hơn nữa.
Toàn dân tộc muôn người như một, đồng lòng cùng Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành.
Tìm mọi cách quyết ngăn chặn, đẩy lùi bằng được, không để dịch lan rộng bùng phát trong cộng đồng.
Tôi yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 từ trung ương tới cơ sở.
Phải quyết liệt hơn nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo, tập trung cao nhất công sức, thời gian, ưu tiên mọi nguồn lực.
Chủ động nắm chắc và dự báo, kiểm soát tốt tình hình, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Không để bị động bất ngờ trong ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh.
Linh hoạt, sáng tạo, tổ chức thực hiện có hiệu quả công việc hệ trọng này.
Tôi tin tưởng sâu sắc rằng cả nước góp sức, toàn Đảng, toàn dân đồng lòng thống nhất ý chí và hành động.
Cùng với sự giúp đỡ trí tình của đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Nhất định chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch Covid-19 và phải chiến thắng cho bằng được.
Góp phần xứng đáng vào sự nỗ lực chung của toàn nhân loại vì một thế giới an toàn, lành mạnh.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác và thịnh vượng. Xứng đáng.
chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch covid mười chín và phải chiến thắng cho bằng được

chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch covid mười chín và phải chiến thắng cho bằng được
góp phần xứng đáng vào sự nỗ lực chung của đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế

góp phần xứng đáng vào sự giúp đỡ trí tình của đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế

Rất là vất vả như thế này thì với tư cách là một người dân thì mình cũng rất là cảm động và cũng là cố gắng là mình sẽ hoàn thành chấp hành tốt những cái chủ trương của Đảng, nhà nước về cái việc mà phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều ngày, lực lượng công an đã có mặt tại những cái điểm nóng để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Dù trời mưa hay trời nắng thì lực lượng công an vẫn trực đủ quân số và đảm bảo an toàn các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vậy nên người dân hãy cùng chung sức đồng lòng cùng với các lực lượng trên tuyến đầu phòng chống dịch để cho dịch bệnh có thể đẩy lùi một cách hiệu quả.
Hiện nay, Công an Hà Nội đã lập chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại nhiều tuyến phố trung tâm thủ đô để kiểm tra, nhắc nhở những trường hợp người dân ra ngoài không có nhu cầu thiết yếu, đi làm không có giấy tờ tùy thân, đồng thời cũng triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc trực chốt có thể một tuần, 2 tuần.
Hay lâu hơn nữa, có thể các anh sẽ có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 và phải cách ly.
Nhưng vượt lên tất cả, điều các anh mong muốn lúc này cũng rất giản dị.
Mong muốn người dân chấp hành tốt các quy định của chính phủ cũng như là của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch.
Thứ nhất là 5K theo chỉ đạo Bộ Y tế.
Thứ hai là cách ly xã hội theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cái chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và cái thứ ba nữa là hạn chế tối đa không ra đường.
Và kinh doanh buôn bán thì phải chấp hành đúng ba cái quy tắc chung.
Nguyên tắc chung đó là thứ nhất là phải có mã QR và quét mã QR để kiểm soát về y tế.
Thứ hai là phải giãn cách đủ 2 mét.
Và cái thứ ba là không bán và không tập trung quá hai người trở lên.
Và có một câu nói vui tức là chúng tôi vẫn thường hay nói với nhau, đó là mọi người hãy ở nhà để chúng tôi sớm được về với gia đình.
Ra đường lúc xã hội đang giãn cách là điều không ai muốn.
Dầm mưa, đội nắng lại càng không.
Vậy điều gì đã giúp các anh vượt qua nỗi sợ và những khó khăn?
Khi được hỏi thì mọi câu trả lời đều có điểm chung.
Đó là vì sự bình yên của nhân dân.
Vậy nên vượt qua nỗi sợ và những khó khăn, các anh đã và đang vì nhân dân mà phục vụ.
Và sau đây là câu chuyện được ghi nhận tại tỉnh An Giang và thành phố Cần Thơ.
Đêm ngày 28 tháng 7, do lỡ chuyến phà nên hai người phụ nữ mang theo hai con nhỏ đã không thể trở về quê.
Đang trên đường tìm nơi tá túc qua đêm thì những người này may mắn gặp được lực lượng công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Sau khi xác minh thông tin hoàn cảnh, các chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông công an huyện Phú Tân đã lập tức liên hệ.
Đề xuất quản lý bến phà Năng Gù giúp đỡ, đồng thời dẫn đường đưa bốn người này quay trở lại bến phà để trở về nhà một cách an toàn, nhanh nhất.
Còn tại thành phố Cần Thơ, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ô Môn đã nhanh chóng, kịp thời tặng xăng xe cho một gia đình.
Đang trên đường đưa trẻ nhỏ đi cấp cứu nhưng không may bị hết xăng giữa đường.
Hỗ trợ người dân trở về nhà hay đơn giản là tặng xăng xe.
Đồng hành, giúp đỡ nhân dân.
Những hành động nhỏ nhưng thật sự có ý nghĩa lớn trong mùa dịch.
Bản tin dịch bệnh COVID-19 tối ngày 29 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có 4.323 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 31.780 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h 30 phút ngày 29 tháng 7, có 4.773 ca mắc COVID-19.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 2.877 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là 7.594 ca.
Trong khi đó, thì theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Từ 12 h ngày 29 tháng 7 đến 18 h ngày 29 tháng 7, Hà Nội ghi nhận 7 trường hợp mắc mới đều phát hiện tại cộng đồng.
như vậy tính tới mười tám h ngày hai mươi tám tháng bảy đến mười tám h ngày hai mươi chín tháng bảy trên địa bàn tp hcm đã ghi nhận tổng cộng bốn mươi sáu trường hợp mắc mới
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 46 trường hợp mắc mới.
Chiều ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàng Mai, Hà Nội đã ra thông báo khẩn tìm người đến cây xăng ở Đền Lừ.
Cụ thể, theo ban chỉ đạo, tất cả những người đến mua xăng tại cây xăng San Mạn cạnh với chợ đầu mối Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Trong thời gian từ ngày 21 tháng 7 đến nay, cần tự cách ly tại nhà, khai báo y tế nơi cư trú.
hoặc gọi theo số điện thoại của trung tâm y tế quận hoàng mai hai trăm bốn mươi ba sáu trăm ba mươi ba hai nghìn sáu trăm hai mươi tám

Trước đó, bệnh nhân nữ 33 tuổi là nhân viên của cây xăng này được lấy mẫu xét nghiệm do có liên quan tới khu vực có bệnh nhân dương tính.
Và đã cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Còn ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu triển khai tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19 Spikevax cho gần 17.000 người.
Là những nhóm đối tượng được ưu tiên theo quy định.
Tất cả người đi tiêm đều đã được xét nghiệm COVID-19 và khám sàng lọc kỹ lưỡng trước khi tiêm.
Trong đợt này, thành phố Đà Nẵng được Bộ Y tế phân bổ 33.600 liều vaccine Spikevax Moderna, được cấp làm hai đợt để tiêm đủ hai mũi cho 16.800 người.
Thời gian tiêm mũi 1 sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8 tại Cung Thể thao Tiên Sơn, Bệnh viện Ung.

Tiêm chủng được đảm bảo đúng đối tượng và thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Để đảm bảo cho công tác tiêm chủng vừa an toàn mà vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận phối hợp với ban quản lý của cung thể thao Tiên Sơn.
Phối hợp để mà thực hiện các cái công tác bố trí mặt bằng, bàn, ghế, rồi bố trí các cái phương tiện hỗ trợ kèm theo.
Và cũng như là cái hệ thống cấp cứu của từ bệnh viện.

phối hợp để thực hiện các công tác bổ trí mặt bằng bàn ghế bổ trí các phương tiện hỗ trợ kèm theo
và cũng như là hệ thống cấp cứu của tư bệnh viện

Tôi cũng mong muốn là tất cả mọi người dân sau này cũng đều được tiêm.
chúng tôi cũng tham mưu cho ủy ban nhân dân quân phối hợp với bán quản lý của cung thể thao tiên sơn

Qua trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.

Đây là đường dây mua bán trẻ sơ sinh với quy mô rất lớn, có sự tham gia câu kết của nhiều đối tượng trong và ngoài nước.
Sau đó rụ rỗ các em đi làm việc nhẹ, lương cao.
Đối tượng đã lợi dụng cái công nghệ cao rồi cái tính năng của cái mạng xã hội Facebook đăng tin ngụy trang về việc tìm kiếm trẻ em gái để phục vụ cho các việc làm chính nghĩa.
Tuy nhiên rằng là đối tượng bán kia bàn giao là gồm các cháu bé, cháu gái.
Thì đối tượng này đã.
Gạ gẫm dụ dỗ các cháu là đi mua sắm quần áo rồi là đi đưa các cháu đi làm đẹp.
Sau đó thì là ép buộc các cháu là phải ghi cái giấy nhận nợ.
Rồi từ đó thì khống chế ép các cháu là kinh doanh phục vụ trong các cái nhà hàng, các cơ sở kinh doanh nhạy cảm.
Như vậy, có thể thấy trong thời gian diễn ra dịch bệnh COVID-19, các đối tượng tội phạm mua bán người đã thay đổi phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Trong đường dây, chúng phân công nhiệm vụ cho các đối tượng ở từng giai đoạn.
Và không trực tiếp dẫn dắt nạn nhân.
Các đối tượng tìm kiếm nạn nhân trên các trang mạng xã hội để tán tỉnh và rụ rỗ nạn nhân.
Sau đó, chúng sẽ hướng dẫn nạn nhân tự đi đến những điểm mà chúng đã hẹn trước.
với vai trò là cơ quan thường trực chương trình phòng chống mua bán người giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bộ Công an đã tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ triển khai thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống mua bán người.
Những kết quả đạt được của Việt Nam đã thể hiện cam kết nỗ lực.
Và quyết tâm của chính phủ Việt Nam trước cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến với loại tội phạm mua bán người.
Liên quan tới vấn đề này, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ về phòng chống tội phạm đã có cuộc trao đổi về những chủ trương, giải pháp đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này của lực lượng công an nhân dân.
Trước hết xin cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí Thứ trưởng, đồng chí có thể đưa ra đánh giá khái quát về diễn biến tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới, khu vực và ở Việt Nam hiện nay ạ?
thưa đồng chí thứ trưởng đồng chí có thể đưa ra đánh giá khái quát về diễn biến tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới khu vực và ở việt nam hiện nay ạ